Xe chở khách cũ được hoán cải thành xe tải thùng kín, sau đó tài xế hàn gắn các hầm hàng và vách ngăn bí mật để vận chuyển hàng hóa nhập lậu nhằm qua mắt lực lượng kiểm tra. Kiểu vi phạm này không mới nhưng chưa.
Được cơ quan chức năng tuyến biên giới miền núi phía Bắc xử lý triệt để. Đáng chú ý là vào những ngày cuối năm, số lượng xe hoán cải tham gia vận chuyển hàng lậu đang gia tăng mạnh. Mời quý vị và các bạn theo chân phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tìm hiểu thực trạng này tại trạm kiểm soát liên hợp km 15 thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh trong phóng sự sau đây. Xe tải thùng kín được hoán cải từ xe chở khách loại nhỏ và cả xe khách loại lớn. Quan sát tại trạm kiểm soát liên hợp.
Chúng tôi nhận thấy mỗi ngày có hàng trăm chuyến xe hoán cải đưa hàng từ biên giới Quảng Ninh vào nội địa tiêu thụ.
Và nhiều loại hàng hóa có dấu hiệu đáng ngờ.
Lô dép Biti's được doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh xuất bán qua tờ hóa đơn này.
Nhưng tài xế xe khai báo tất cả lô hàng được thu mua tại chợ biên giới.
Hành vi gian dối của tài xế chưa dừng lại khi phóng viên và cơ quan chức năng chứng kiến cảnh cất giấu một lượng lớn hàng hóa trong các hầm bí mật trên xe.
Với nhiều dấu hiệu vi phạm trong khai báo nguồn gốc và số lượng hàng hóa.
Tài xế hai xe này bị lực lượng liên ngành tại km 15 yêu cầu đưa xe sang bãi kiểm hóa để kiểm tra.
Và đây là những mặt hàng được đưa ra từ các hầm bí mật.
Đồ điện tử, bóng đèn, điều khiển TV và 45 kg thực phẩm dạng tinh thể màu trắng không nhãn mác.
Thế đây là gì ạ? Nó là xí muội dùng người trẻ con đi học hay mua đấy. Ăn để ăn ạ. Ăn. Chú ơi, sao nãy chú bảo không có hàng mà giờ thấy nhiều quá. Chỗ chúng nó chắc áo về nó cất vào tí. Với những xe như này thì mình làm thủ tục.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Hoàn, trạm trưởng trạm kiểm soát liên hợp km 15, bến tàu Dân Tiến, thành phố Móng Cái cho biết.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp vận tải lưu thông hàng hóa, tránh ách tắc tại khu vực trạm.
Lực lượng ở đây chỉ chọn những xe có dấu hiệu vi phạm để kiểm tra.
Thế hàng ngày thì ở cái trạm này thì những cái xe mà có cái hình thức hoán cải như.
Hai cái xe vừa kiểm tra đấy thì có nhiều ngày.
Cái này thì mình cũng đã trong cái cuộc họp.
Kể cả họp thường trực của Ban 9 Trung ương và Ban chỉ đạo 29 Trung ương và Ban chỉ đạo 39 của tỉnh.
Thì ngay cả bản thân chúng tôi cũng đã có những ý kiến đề nghị là không cấp phép lưu hành cho những xe hoán cải.
Đấy, tại vì mỗi cái xe bán tải thì cái thời lượng xe đi qua trạm kiểm tra thì một ngày nó khoảng 1.000 cái.
Nhưng mà để kiểm tra những cái xe mà có dấu hiệu thì mới được dừng lại kiểm tra.

Tra theo đúng cái quy trình 1256. Đấy. Tránh gây ách tắc phiền hà cho doanh nghiệp cũng như là khách du lịch.
Với hàng nghìn lượt xe hoán cải vận chuyển hàng hóa qua trạm liên ngành mỗi ngày.
Cộng với biện pháp kiểm tra chỉ khi xe có dấu hiệu vi phạm.
Có thể thấy, các đối tượng vận chuyển hàng hóa đang lợi dụng sự sơ hở của lực lượng chức năng.
Để đưa hàng hóa nhập lậu từ biên giới vào nội địa.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại